Dịch ở huyện Quốc Oai đến sáng nay đã ghi nhận 24 trường hợp mắc COVID-19. Số tiếp xúc gần đã lên đến 634 người. Thành phố Hà Nội đang đẩy nhanh việc rà soát các trường hợp liên quan, lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc hàng trăm người.
Các cơ quan được yêu cầu giảm 50% số người làm việc tại văn phòng.
Các khu cách ly tập trung hiện cũng đã được sẵn sàng kích hoạt trong trường hợp các ca mắc tăng lên.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã thông tin về vụ việc nhiều em học sinh trường Trung học phổ thông Hoành Bồ.
Thành phố Hạ Long nhập viện cấp cứu sau khi ăn một loại kẹo không rõ nguồn gốc.
Bước đầu cơ quan công an xác định vào tối ngày 24 tháng 10.
Một học sinh sinh năm 2006 trú tại phường Hoành Bồ đến chơi nhà chị họ ở cùng phường.
Và tìm thấy một túi có nhiều gói dạng thanh giống như kẹo dẻo trong hộp đồ chơi.
Do tưởng là kẹo nên cháu đã cầm về và mang kẹo ra mời các bạn cùng ăn.
Sau khi ăn, 10 trong 13 cháu có biểu hiện ngộ độc phải đưa đi cấp cứu.
Đây là một loại thực phẩm chức năng có nguồn gốc từ Mỹ, được chiết xuất từ cây cần sa.
Và chỉ được dùng theo chỉ định của bác sĩ. Sự việc.
Được xác định là vụ ngộ độc thực phẩm chức năng không có dấu hiệu vi phạm pháp luật liên quan đến ma túy.
Công an tp Hạ Long đang phối hợp với các cơ quan chức năng để tiếp tục hoàn thiện hồ sơ và xử lý vụ việc theo quy định.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tp Hạ Long thì đến sáng nay.
Tất cả 13 học sinh trường Trung học phổ thông Hoành Bồ nhập viện ngày 25 tháng 10 đã được xuất viện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nông Thị Phượng, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại tổ 8 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng nhận được đơn tố cáo của nhiều người dân.
Về việc bị Nông Thị Phượng lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt số tiền lớn để chi tiêu cá nhân.
Theo đó, từ khoảng tháng 10 năm 2018 đến tháng 10 năm 2021.
Với thủ đoạn dùng lãi suất cao để thuyết phục người khác cho mình vay tiền.
Phượng đã chiếm đoạt trên 50 tỷ đồng từ một số cá nhân trong và ngoài tỉnh Cao Bằng.
Phượng dùng tiền của người vay sau để trả cho người vay trước.
Khi số nợ lên cao, bị chủ nợ tố cáo, Phượng liên kết với một số đối tượng khác để trả nợ bằng bất động sản.
Nhưng thổi giá bất động sản lên cao, vừa xử lý được nợ lại vừa thu được khoản tiền tranh lệch để chia nhau.
Tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng diễn ra khá phổ biến trong thời gian vừa qua.
Theo đó, nhiều cá nhân đã dùng tên, giấy tờ cá nhân của mình.
Để làm thẻ, mở tài khoản ngân hàng, sau đó bán lại cho người khác để lấy tiền.
Hành vi này đã tiếp tay cho các đối tượng tội phạm khi chúng sử dụng các tài khoản ảo này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, hàng loạt các chuyên án do Công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ đã cho thấy cần phải đưa ra cảnh báo về thực trạng mua bán tài khoản ngân hàng.
Mới đây, một ổ nhóm chuyên sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh, sinh viên với giá 200 đến 400 nghìn đồng một tài khoản.
Thậm chí, ổ nhóm này còn tuyển cả cộng tác viên và khuyến khích mọi người mở nhiều tài khoản để chúng thu mua không giới hạn.
Và đây chính là một khách hàng của ổ nhóm này.
Đó là đối tượng Nguyễn Hoàng Lân, thông qua mạng xã hội đã mua của nhóm đối tượng trên hai tài khoản ngân hàng ảo với giá 1,2 triệu đồng một tài khoản.
Sau đó, Lân lập ra trang Facebook để giao bán chim cảnh.
Mỗi con chim đẹp có giá từ vài triệu đến hàng chục triệu đồng.
Khi có người mua đồng ý mua chim, Lân yêu cầu chuyển tiền vào một trong hai tài khoản mà Lân.
Sau khi nhận được tiền, Lân chặn số điện thoại và cắt đứt mọi liên lạc. Từ khoảng tháng 3 năm 2021 thì em lên trên YouTube lập các kênh YouTube về mua bán chim cảnh tên là Chim Cảnh Hải.
Mục đích mua bán chim và lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Em cùng với đó lên trên các hội nhóm trên Facebook mua các số tài khoản ảo mang tên Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Công Chiến để thực hiện hành vi của mình.
Khi người mua chim thì đến gọi điện thoại cho em hỏi về các con chim đó thì em yêu cầu người mua chuyển khoản vào hai số tài khoản trên.
Sau đó em không gửi chim cho khách hàng hoặc gửi những con chim không đúng mẫu mã.
Qua thực tế điều tra.
Minh cho thấy các đối tượng mua tài khoản ngân hàng, thẻ ATM hầu hết đều dùng vào mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt hiện nay, các loại tội phạm công nghệ cao, tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua điện thoại đều sử dụng rất nhiều tài khoản ngân hàng không chính chủ mà chúng đã mua trên mạng.
Theo đó, khi cơ quan công an tiến hành điều tra thì toàn bộ thông tin về chủ tài khoản ngân hàng mà các bị hại đã chuyển tiền vào đều không có liên quan gì với các đối tượng tội phạm.
Hiện nay thì tất cả những cái thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên mạng này thì để mà chiếm đoạt được thì các đối tượng phải sử dụng những cái tài khoản của ngân hàng.
Qua những cái vụ việc cơ quan điều tra chúng tôi làm thì các tài khoản này khi mà xác minh đến cùng thì đều là do các đối tượng này là có thể là mua lại hoặc là thuê mượn lại của những cái người mà ở đây là những người không hiểu biết hoặc là sinh viên.
Nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Bảy đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc vừa bị công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự.
Từ đầu tháng 9 đến nay, đường dây này đã tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Vào tối ngày 24 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp cùng Công an thị xã Trảng Bàng và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Tây Ninh.
Đột kích nhà Nguyễn Thành Tâm tại ấp Bình Hòa, xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng, bắt giữ Tâm cùng Phan Minh Hùng, Phạm Việt Hùng và Trương Tấn Đạt.
Đang tính tiền thắng thua cho người tham gia mua số đề.
Tiếp đó lực lượng công an tiếp tục bắt khẩn cấp ba đối tượng Nguyễn Ngọc Huệ, Phan Thị Hồng Ngọc và Huỳnh Ngọc Dung.
Đồng thời mời 19 người khác có liên quan đến làm việc phục vụ công tác điều tra.
Tăng vật thu giữ gồm gần 86 triệu đồng, 25 điện thoại di động cùng hàng nghìn giấy tờ có nội dung ghi số đề cá cược bóng đá.
Bước đầu điều tra xác định, từ đầu tháng 9 đến nay, Phan Việt Hùng cầm đầu đường dây tổ chức cá độ bóng đá cho hơn 20 người tham gia.
Với tổng số tiền thắng thua trên 24 tỷ đồng.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã tìm thấy thi thể.
Ba ngư dân bị lũ cuốn mất tích trên biển xảy ra tại cửa biển Sa Cần, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn.
Thi thể ba nạn nhân đã được tìm thấy tại xã Tam Hiệp, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Ngay khi nhận tin, Ủy ban nhân dân huyện Bình Sơn đã cử lực lượng cùng với gia đình các nạn nhân ra Quảng Nam để đưa các nạn nhân về quê.
Trước đó vào dạng sáng ngày 24 tháng 10, tàu cá do ông Bùi Đức Thành, trú tại huyện Bình Sơn làm thuyền trưởng.
Đang neo đậu tại khu vực cửa biển Sa Cần thì bị sự cố, nguy cơ trôi giạt ra biển.
Lúc này Nguyễn Thái, Nguyễn Tấn Nô và Bùi Đức Sự cùng chú tại xã Bình Chánh dùng thuyền thúng bơi ra tàu hỗ trợ ông Thành neo cột đã bị lũ cuốn trôi.
Tiếp tục thông tin về áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,3 độ Vĩ Bắc, 111,3 độ Kinh Đông, cách Khánh Hòa khoảng 270 km.
Cách Ninh Thuận khoảng 250 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 22 h ngày 26 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 109,8 độ Kinh Đông, trên vùng biển từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, tính từ vĩ tuyến 10,5 đến 13,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 112,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Từ chiều nay, trên khu vực ven biển từ Bình Định đến Ninh Thuận, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.